Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ như thế nào, nhất là các trường hợp được nổ súng trong thời gian qua có vấn đề gì hay không.
Qua thì theo cái quan sát của chúng tôi thì có cái thực tiễn xảy ra hai cái xu hướng. Cái xu hướng thứ nhất ấy, là lẽ ra cần phải dùng, lẽ ra cần phải nổ súng thì anh em làm nhiệm vụ cũng không có sử dụng. Với một cái lý do là thứ nhất là những quy định trong những cái trường hợp được nổ súng thì đang không rõ.
Nó dẫn đến cái chuyện là sẽ rủi ro pháp lý cho họ.
Cái xu hướng thứ hai thì ngược lại là có những cái trường hợp mà lạm dụng, đo đếm không kỹ, chưa cần thiết phải nổ súng thì đã nổ súng.
Chưa cần thiết phải dùng công cụ hỗ trợ thì đã dùng.
Nó gây thiệt hại đến tính mạng, đến sức khỏe của cái người dân.
Trong khi đó, cho ý kiến vào hành vi bị cấm trong việc quản lý.
Sử dụng vũ khí, nhiều đại biểu đánh giá.
Quy định như trong dự thảo luật còn chung chung, chưa rõ là cấm ai, cấm cái gì.
Ngoài ra có ý kiến đại biểu cho rằng quy định như khoản 1 điều 5 trong dự thảo luật chưa hợp lý, còn nhiều kẽ hở.
Điều 5 về các hành vi bị nghiêm cấm ấy, thì ở đây cái khoản 1, cá nhân sở hữu vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, đây là cấm rồi.
Trừ vũ khí thô sơ là hiện vật để trưng bày triển lãm.
Thì đúng rồi. Thứ hai là đồ gia bảo thì cũng đúng rồi, là vì là đồ gia bảo chắc là không có nhiều.
Nhưng mà cái đoạn này này, hoặc được gia truyền theo phong tục tập quán của đồng bào dân tộc.
Đồng bào các dân tộc, tôi thấy đây là nếu quy định cái điểm này thì nó cũng sẽ có một cái kẽ hở mà có thể chúng ta rất khó kiểm soát.
Theo dự kiến, dự án luật này sẽ được trình Quốc hội xem xét và thảo luận trong kỳ họp thứ hai sắp diễn ra.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc khắc phục hậu quả mưa lũ do ảnh hưởng của bão số 4.
Nội dung công điện như sau.
Trong các ngày 13 và 14 tháng 9 năm 2016, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4 tại các tỉnh khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Đã có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa tại một số nơi tới 400 mm.
Lũ thượng nguồn sông Hiếu, sông Cả tỉnh Nghệ An lên nhanh, gây ngập lụt một số khu vực thấp trũng ven sông.
Xảy ra lũ ống, lũ quét gây thiệt hại về người và tài sản, ảnh hưởng đến sản xuất, đời sống của nhân dân.
Nhất là tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Nam.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao, biểu dương sự nỗ lực, chủ động của các bộ ngành.
Đặc biệt là cấp ủy chính quyền các cấp và nhân dân các địa phương vùng bị ảnh hưởng của mưa lũ.
Đã chủ động phòng chống và khắc phục nhanh hậu quả, giảm thiểu thiệt hại, đồng thời gửi lời hỏi thăm.
Chia buồn sâu sắc tới thân nhân các gia đình có người bị thiệt mạng.
Chia sẻ những khó khăn mất mát của đồng bào, chính quyền các địa phương.
Hiện nay đang là thời kỳ cao điểm về mưa lũ, để chủ động ứng phó với những diễn biến bất thường của mưa lũ.
Trong thời gian tới, khắc phục nhanh hậu quả, sớm ổn định đời sống nhân dân, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Một, Ủy ban nhân dân các tỉnh và các bộ ngành có liên quan phối hợp chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Trong đó tập trung tổ chức tìm kiếm người mất tích, hỗ trợ mai táng người bị thiệt mạng, cứu chữa người bị thương.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An huy động lực lượng chỉ đạo các cơ quan chức năng nỗ lực cao nhất.
Tìm kiếm những người còn mất tích, xác định danh tính những người bị thiệt mạng để sớm bàn giao cho gia đình đưa về an táng.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình bị thiệt hại, cứu trợ lương thực, thực phẩm.
Nhu yếu phẩm cho các hộ dân bị thiếu đói, nhất là các hộ bị mất nhà cửa, hộ nghèo, gia đình chính sách, không để người dân bị đói khát.
Tiếp tục kiểm tra, rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán, di rời dân cư, bảo đảm an toàn.
Huy động lực lượng quân đội, công an, thanh niên hỗ trợ nhân dân dựng lại nhà cửa, dọn vệ sinh môi trường ngay sau khi lũ rút.
Chỉ đạo lực lượng y tế cơ sở triển khai công tác bảo đảm vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh. 2.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng đóng quân trên địa bàn chủ động tham gia hỗ trợ địa phương và nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo địa phương kiểm tra, vận hành bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, triển khai các biện pháp khôi phục, bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cơ quan chức năng kiểm tra khắc phục nhanh các sự cố sạt lở, bảo đảm giao thông thông suốt trên các tuyến quốc lộ, kịp thời hỗ trợ địa phương khắc phục sự cố trên các trục giao thông chính.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, kịp thời chỉ đạo các bộ ngành, địa phương triển khai các biện pháp ứng phó, tổng hợp tình hình thiệt hại, báo cáo Thủ tướng Chính phủ theo quy định.
Hết công điện.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin trong nước đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm 105 năm ngày truyền thống ngành truyền nhiễm Việt Nam, 10 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất cùng cờ thi đua của Chính phủ. Tới dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Trong những năm qua, cùng với các đơn vị trong ngành y tế, ngành truyền nhiễm nói chung và Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương nói riêng đã đối phó thành công với nhiều loại dịch bệnh.
Có diễn biến phức tạp và nguy hiểm như đại dịch cúm AH1N1, cúm AH5N1, sởi, sốt xuất huyết, đồng thời chuẩn bị tốt các điều kiện sẵn sàng ứng phó với dịch Ebola, MERS-CoV, bệnh do virus Zika.
Với những thành tích xuất sắc trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã được trao tặng huân chương lao động hạng nhất và cờ thi đua chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến chúc mừng những thành tích Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đạt được trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, bệnh viện tiếp tục nâng cao trình độ chuyên môn, quản lý, không những trở thành bệnh viện đầu ngành cả nước trong phòng chống dịch bệnh mà tiến tới trở thành bệnh viện đầu ngành trong khu vực ở lĩnh vực chẩn đoán, điều trị các dịch bệnh mới xuất hiện.

phát biểu tại buổi lễ bộ trưởng y tế kim tiến chúc mừng những thành tích bệnh viện đầu ngành cả nước trong khu vực chẩn đoán điều trị các dịch bệnh mới xuất hiện